Tại Trung tâm Triển lãm Mỹ thuật Việt Nam từ ngày hôm qua mùng 10 tháng 5 đã triển lãm trưng bày 47 bức tranh về Việt Nam những năm 1963, 1990 qua góc nhìn của mỹ thuật hiện đại.
Bước vào gian triển lãm, ấn tượng đầu tiên với người xem là các tác phẩm nhiếp ảnh và hội họa được treo ngay ngắn trên bốn bức tường.
Mọi người di chuyển giữa các tác phẩm một cách yên tĩnh, lúc thì chụp ảnh, lúc thì trao đổi, thì thào.
Cùng với đó là giai điệu du dương của các ca khúc nhạc đồng quê Bắc Bộ.
Toàn bộ các tác phẩm tham gia triển lãm lần này là của tác giả Phạm Lực, người họa sĩ bước ra từ chiến trường. Chúng ta thấy trong tranh của anh Lực là những người lao động, họ rất cần cù, chịu thương, chịu khó và cố gắng vươn lên. Hình thể rất là đẹp, như xem những cô gái đi cày đi bừa đi rất là hùng dũng, hình thể rất là đẹp.

Tác phẩm thể hiện với công chúng một Việt Nam phong cảnh tươi đẹp, đậm đà đặc sắc văn hóa.